Và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, một vụ việc đau lòng đã được Công an thành phố Hà Nội thông tin gần đây. Theo đó, vì phát hiện có người câu cá trong ao nhà mình, một người đàn ông đã mang súng săn ra thị uy, nhưng không may đã gây án mạng khiến một người tử vong. Trước khi ngã xuống ao, nạn nhân đã nói một câu khiến ai cũng
Thời gian gần đây, liên tiếp xuất hiện những vụ án mạng xử nhau bằng súng khiến cộng đồng mạng vô cùng bức xúc.
Vụ nổ súng kinh hoàng tại Thái Nguyên nếu như xuất phát từ mâu thuẫn trong việc nợ nần không thể giải quyết êm đẹp.
Thì vụ án xử nhau bằng súng tại ao cá dưới đây lại xuất phát từ tình huống rất éo le.
Không ai nghĩ đó là nguyên nhân gây nên một vụ án mạng thương tâm.
Tài liệu truy tố thể hiện, do có mối quan hệ bạn bè nên khoảng 23 giờ ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Anh Trần Minh Tâm, anh Phùng Trần Hạ, sinh năm 1983, Trần Văn Dũng, sinh năm 1989, cùng trú tại thôn Thái Bình, xã Đông Thái.
Đến chơi, ngồi uống bia tại trang trại của anh Trần Văn Độ sinh năm 1974, tại cánh đồng thuộc thôn Thái Bình.
Ở liền kề trang trại của anh Độ là trang trại của Tấn.
Đến khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2021, trong lúc mọi người ngồi uống bia.
Thì anh Tâm đứng dậy lấy dây câu cá của anh Độ đi ra ao cá của Tấn để câu cá.
Anh Hạ, anh Dũng và anh Độ vẫn ngồi uống bia.
Lúc này, Tấn không ngủ được nên đi lên nhà lấy bia ra ngồi uống một mình.
Tấn nảy sinh ý định đi soi bắn chim cò nên lấy khẩu súng săn, loại súng hai nòng, bắn đạn hoa cải.
Có tổng chiều dài 1,14 mét, rồi lắp hai viên đạn vào nòng súng, cầm theo một đèn pin với mục đích ra cánh đồng.
Khu ao nuôi cá nhà Tấn để soi, bắn chim cò.
Tấn đi từ nhà sàn theo hướng bao quanh bờ ao nhà Tấn sang bờ ao giáp với sân nhà anh Độ.
Thì phát hiện có ánh sáng phản quang của phao cầu ở dưới ao cá nhà mình.
Tấn nghi có người câu trộm nên đã tắt đèn pin, đi đến gần thì thấy anh Tâm đang đứng trên bờ câu cá trong ao nhà mình.
Tấn cầm súng tiến đến gần anh Tâm, cách khoảng 2-3 mét. Anh Tâm nhìn thấy Tấn đi đến gần nên nói.
Em câu nghịch tí.
Tấn không nói gì mà đi đến.
Đứng đối diện với anh Tâm, kê nòng súng lên vai trái của anh Tâm, đầu mũi nòng súng thò quá vai anh Tâm khoảng 20 cm.
Hơi chếch hướng từ dưới lên trên và hướng về phía ao cá nhà Tấn rồi bóp cò, bắn một phát đạn để dọa anh Tâm.
Đồng thời, Tấn dùng tay phải kéo súng về, lúc này nòng súng trượt từ vai xuống phần nách trái của anh Tâm.
Tấn chọc nòng súng về phía trước ngực trái của anh Tâm.
Anh Tâm đưa tay trái kẹp phần nòng súng vào vùng nách của mình và dùng tay phải khua vào hướng cổ của Tấn.
Tấn lùi người ra sau tránh, đồng thời dùng tay phải kéo mạnh khẩu súng về phía mình.
Dùng ngón trỏ tay phải bóp cò, làm súng nổ phát thứ hai, trúng vào vùng ngực trái và cẳng tay trái của anh Tâm.
Bị bắn, anh Tâm kêu chú ơi, cháu chết mất rồi và bị ngã xuống ao.
Nghe thấy tiếng súng nổ vang lên và tiếng của anh Tâm thì anh Hạ, anh Dũng, anh Độ đang ngồi trong sân liền chạy ra.
Lội xuống ao kéo anh Tâm từ dưới ao lên.
Lúc này Tấn đặt khẩu súng và đèn.
Pin ở ao cùng mọi người kéo anh Tâm lên bờ. Anh Tâm sau đó dù được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội mới đây đã hoàn tất cáo trạng truy tố Trần Bá Tấn, sinh năm 19.
Đồng Thái, Ba Vì về tội giết người, quy định tại điểm N khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Nạn nhân bị Trần Bá Tấn sát hại là anh Trần Minh Tâm, sinh năm 1984, trú tại thôn Thái Bình, xã Đồng Thái.
Cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân cái chết của anh Tâm là do đa chấn thương, các tổn thương vùng cẳng tay trái và vùng ngực trái của nạn nhân do đạn ghém gây nên.
Về phần Tấn, đối tượng sáng cùng ngày đã đến công an huyện Ba Vì đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, Tấn khai nhận hành vi phạm tội.
Đối với việc Tấn tàn trữ sử dụng khẩu súng săn và hai viên đạn nhưng không được cấp phép.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt 3 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, gia đình bị can Tấn đã bồi thường cho gia đình anh Tâm 50 triệu đồng với tội danh, điều khoản bị truy tố.
Trần Bá Tấn có thể đối mặt với án tù từ 12 đến 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Thưa quý vị, trên thực tế, đây không phải là vụ án duy nhất sử dụng súng đi săn gây ra án mạng chết người.
Trước đó, tại địa bàn huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cũng đã xảy ra liên tiếp hai vụ việc người đi săn sử dụng súng tự chế bắn chết người.
Khiến người dân không khỏi bức xúc.
Về tình trạng này. Khoảng 6 giờ ngày 3 tháng 3 năm 2021, anh Bàn Văn Liều, sinh năm 1972, trú tại thôn E29, xã Đắc Mon, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Đến nhà Trịnh Văn Mạo, rủ Mạo đi săn bắn thú.
Mạo đồng ý, sau đó Mạo đi vào nhà lấy một khẩu súng kíp có chiều dài 143 cm, nòng súng làm bằng kim loại dài 106 cm.
Bắn súng bằng gỗ dài 83 cm để đi săn.
Khi đi, Mạo đổ thuốc nổ vào nòng súng rồi dùng thanh kim loại dài 104 cm, đường kính 0,5 cm để nén chặt số thuốc nổ.
Rồi lấy một viên chì, dùng kéo cắt nhỏ làm đạn, có dạng hình cầu, màu xám đen, nhiều mặt cạnh.
Mạo bỏ vào nòng súng khoảng 15 viên đạn chì rồi dùng giấy nhét kín nòng súng để đạn và thuốc nổ không rơi ra khỏi nòng súng.
Mạo cầm súng và.
Mang theo khoảng 15 viên đạn chì còn lại và một chai thủy tinh bên trong có chứa thuốc nổ đen.
Rồi đi bộ cùng anh Liều đến khu vực suối Đắc Rồ thuộc xóm E29, xã Đắc Mon, huyện Đắc Song, tỉnh Đắk Nông để săn bắn thú.
Đến khoảng 10 giờ cùng ngày, Mạo và anh Liều đi đến khu vực tiếp giáp giữa rẫy của gia đình Phạm Thị Xuân và gia đình ông Hai.
Khu vực này được ngăn cách bởi bụi cây lồ ô cao 11,5 m, có cây cỏ rậm rạp cao từ 1,5 đến 2 m.
Bụi lồ ô và bụi cỏ nằm dọc có bề rộng 7,5 m, có khu vực độ nghiêng dốc mặt đất theo hướng Tây Bắc Đông Nam khoảng 45 độ.
Lúc này, Mạo nói anh Liều đi vào bụi cây lồ ô, xua đuổi các con thú chạy từ hướng Tây Nam xuống hướng Đông Bắc để Mạo ngồi phục bắn.
Khi anh Liều đi vào bụi cây lồ ô xua đuổi thú, thì Mạo cầm súng đi sát bờ mép chân rẫy của ông Hai về hướng đông bắc khoảng 50 mét ngồi đợi.
Sau đó, Mạo phát hiện một con sóc đang chạy trên các cành cây lộ ô.
Từ hướng Tây Nam Đông Bắc, cách vị trí Mạo ngồi khoảng 7 mét nên Mạo cầm súng lên ngắm về hướng con sóc.
Thấy con sóc chạy từ trên cao xuống thấp cách mặt đất khoảng 85 cm, cách vị trí Mạo ngồi khoảng 5.
Mạo bóp cò, súng nổ. Mạo thấy con sóc bị trúng đạn, Mạo ngồi bỏ thêm đạn và thuốc nổ vào nòng súng.
Rồi đi lại nhặt con sóc lên và đi thẳng xuống khu vực rẫy cà phê phía dưới.
Khi xuống dưới rẫy cà phê, Mạo thấy anh Liều đang nằm gục mặt xuống đất cách vị trí Mạo.
Nhặt sóc khoảng 7 mét về hướng thẳng với nòng súng mà Mạo bắn chết con sóc.
Thế vậy, Mạo kiểm tra thì thấy anh Liệu có nhiều vết thương trên mặt.
Mạo hoảng sợ nên ném chai thuốc nổ vào bụi cỏ rồi cõng anh Liều đi cấp cứu.
Khi cõng anh Liều khoảng 500 mét, Mạo ném khẩu súng xuống ao gần đó.
Rồi gọi điện thoại cho anh Sào Xuân Dũng đến chở anh Liều đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đắc Minh.
Tương tự trước đó, vào ngày 14 tháng 1.
Thông tin từ Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã tạm giữ hình sự.
Đối với Hoàng Văn Chầu, 36 tuổi, trú tại Bon Trang Play, xã Trường Xuân, huyện Đắk Song.
Để điều tra, làm rõ về hành vi vô ý dẫn đến chết người.
Theo quy định tại Điều 128 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 16 h ngày 8 tháng 1.
Hoàng Văn Chầu đi vào rẫy, thăm bẫy thú và săn bắn thú rừng.
Trong quá trình săn bắn.
Hiện có một đàn khỉ và một vật trông giống khỉ đang khuất phía sau tảng đá lớn.
Cách chậu khoảng 30 mét.
Châu đưa súng loại súng kíp lên hướng về phía tảng đá bóp cò.
Sau khi nổ súng, Châu đi đến tảng đá để kiểm tra.
Thì phát hiện một người đàn ông bị trúng đạn nằm gục sau tảng đá, đầu đang chảy nhiều máu.
Qua xác minh, người bị bắn là anh Lầu Văn Vàng, 40 tuổi.
Trú tại xã Cư Knia, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Châu tri hô và cùng một số người gần đó đưa anh Vàng đi cấp cứu.
Nhưng chưa ra đến quốc lộ 14 thì nạn nhân đã tử vong.
Châu gọi điện báo cho người nhà nạn nhân và tiếp tục đưa thi thể nạn nhân ra quốc lộ.
Thì bị công an tạm giữ.
Kết quả xác minh ban đầu xác định giữa Chầu và anh Vàng không có mâu thuẫn với nhau.
Do Chầu nhầm tưởng là vị trí đứng của anh Vàng có khỉ nên nổ súng về phía anh Vàng.
Và đã khiến cho nạn nhân trúng đạn, tử vong.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù lực lượng công an và các ngành chức năng.
Đã liên tục cảnh báo về sự nguy hiểm của việc tăng trữ.
Sử dụng trái phép súng tự chế, cũng như đẩy mạnh các biện pháp thu hồi hàng trăm súng tự chế mỗi năm.
Nhưng một số người dân vẫn lén lút tàng trữ, sử dụng súng tự chế, dẫn đến hậu quả chết người thương tâm.
Những vụ án trên đang gióng lên một hồi chuông cảnh tỉnh đến mọi người dân.
Từ việc không có ý định giết người, nhưng rồi chỉ vì một phút lầm lỡ lại cướp đi sinh mạng người khác.
Đẩy bản thân vào trốn lao tù.
Và đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin phép được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.